Liên quan đến vụ ngộ độc khí xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn Golden Victory Việt Nam.
Đến chiều nay ngày 18 tháng 10, nhiều công nhân đã được xuất viện.
Đến hết ngày 17 tháng 10 đã có tổng cộng 125 công nhân tại công ty phải nhập viện do ngộ độc khí.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, Liên đoàn Lao động tỉnh Nam Định đã phối hợp với ngành y tế.
Đại diện công ty tổ chức đưa nạn nhân đi điều trị, đồng thời tổ chức thăm hỏi.
Động viên hỗ trợ các nạn nhân mỗi người 500.000 đồng.
Ngoài ra, để bảo đảm quyền lợi cho người lao động, Liên đoàn Lao động tỉnh Nam Định đã đề nghị với công ty.
Chủ động hỗ trợ tiền viện phí cho các nạn nhân và tính ngày công lao động như những ngày bình thường.
Cho các công nhân đang điều trị tại bệnh viện.
Đến 13 h chiều ngày 18 tháng 10 đã có 13 người điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Nam Định được xuất viện.
Các trường hợp còn lại đang được điều trị tích cực tại bệnh viện và đang có dấu hiệu hồi phục tốt.
Và sẽ ra viện trong vài ngày tới.